Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Nam cho biết, kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Quảng Nam có em Nguyễn Quốc Thạch, sinh năm 2000, học sinh lớp 12 trên 2.
Trường Trung học phổ thông Phan Bội Châu, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam là thí sinh duy nhất của tỉnh đạt điểm 9,75 môn ngữ văn, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Em Nguyễn Quốc Thạch quê ở phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ. Trong kỳ thi Trung học phổ thông vừa qua, Thạch đạt 9,75 môn ngữ văn, 9 điểm môn lịch sử và 8,2 điểm môn tiếng Anh.
em nguyễn quốc thạch quê ở phường hòa hương thành phố tam kỳ tỉnh quảng nam là thí sinh duy nhất của tỉnh đạt điểm chín bảy mươi năm môn ngữ văn chín điểm môn lịch sử và chín hai điểm môn tiếng anh